Và các bạn cùng theo dõi. Cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ. Vâng thưa bác sĩ, người bị viêm loét dạ dày thường có các triệu chứng khó chịu.
Ảnh hưởng đến sức khỏe và chất lượng cuộc sống.
Vậy viêm loét dạ dày thường do những nguyên nhân nào gây ra?
Viêm loét dạ dày tá tràng thì do cái tổn thương.
Do cái niêm mạc của dạ dày tá tràng bị tổn thương qua lớp cơ niêm.
Đây là một bệnh mãn tính khá là phổ biến và có tính chất tái đi tái lại nhiều lần.
Có rất nhiều nguyên nhân gây ra các bệnh lý do gây ra cái viêm loét dạ dày tá tràng.
Nhưng mà người ta thấy là có ba cái nhóm nguyên nhân chủ yếu.
Thứ nhất là do vi khuẩn HP.
Đây được coi là nguyên nhân hàng đầu gây ra cái tình trạng viêm loét dạ dày thái tràng.
Cái tỷ lệ nhiễm HP ở người Việt Nam mình cũng khá là cao.
Khoảng 60 đến 70% dân số.
Cái nhóm nguyên nhân thứ hai cũng hay gặp.
Đó là những người bệnh mà sử dụng những cái thuốc giảm đau.
Như là NSAID, corticoid, aspirin.
Đây là những cái thuốc mà khá là phổ biến.
Có thể mua dễ dàng ngoài hiệu thuốc để điều trị các bệnh về xương khớp.
Các bệnh về tim mạch.
Thì đây cũng được coi là cái nhóm nguyên nhân thường gặp.
Gây ra tình trạng viêm loét dạ dày tá tràng.
Và cái nhóm nguyên nhân thứ ba là gặp ở những người bệnh nặng.
Gặp những bệnh nặng điều trị.
Đang điều trị nằm ở cái khoa hồi sức hoặc khoa cấp cứu.
Thế đây gọi là cái tình trạng viêm loét dạ dày tá tràng do stress.
Đây là coi là ba cái nhóm nguyên nhân phổ biến nhất.
Gây tình trạng viêm loét dạ dày tá tràng.
Vâng, các triệu chứng phổ biến dễ nhận biết.
Của bệnh viêm loét dạ dày là gì thưa bác sĩ?
Phần lớn người bệnh bị viêm loét dạ dày tá tràng.
Có thể là không có triệu chứng.
Người bệnh có thể tình cờ đi khám nội soi.
Để phát hiện ra loét dạ dày tá tràng.
Nhưng nếu có cái triệu chứng thì cái triệu chứng phổ biến nhất.
Của bệnh viêm loét dạ dày tá tràng.
Đấy là bệnh nhân sẽ đau tức cái vùng thượng vị.
Đau có thể âm ỉ hoặc là đau dữ dội.
Thường bệnh nhân sẽ đau lúc đói hoặc là sau khi ăn.
Và khi người bệnh ăn những thức ăn.
Hoặc là sử dụng những cái thực phẩm.
Có tính chất kiềm trung hòa axit.
Thì cái triệu chứng sẽ giảm đi nhanh.
Ngoài ra người bệnh có thể có các triệu chứng khác như là.
Đầy bụng, ợ hơi, ợ chua.
Nóng rát vùng thượng vị.
Hoặc là ăn cảm giác khó tiêu.
Đôi khi người bệnh đến viện vì những biến chứng của bệnh.
Ví dụ như là bệnh nhân có thể là nôn ra máu.
Hoặc bên ngoài phân đen.
Khi mà cái ổ loét nó gây chảy máu.
Hoặc là trong trường hợp.
Ổ loét nó gây ra hẹp cái đường xuống.
Hẹp môn vị, cái đường xuống từ dạ dày.
Xuống tá tràng thì người bệnh sẽ đến viện.
Với tình trạng là nôn nhiều và không ăn được.
Bệnh viêm loét dạ dày khi nào thì cần điều trị?
Nếu không điều trị đúng cách.
Thì có thể xảy ra các biến chứng nguy hiểm nào ạ?
Thông thường khi chúng ta phát hiện ra.
Người bệnh bị viêm loét dạ dày tá tràng.
Thì khuyến cáo người bệnh nên điều trị.
Thứ nhất là vì nếu mà.
Thông thường thì người bệnh sẽ có những triệu chứng.
Khó chịu, ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống.
Ảnh hưởng đến sinh hoạt.
Vì thế điều trị ổ loét dạ dày tá tràng.
Góp phần cải thiện triệu chứng cho người bệnh.
Thứ hai là nếu mà những cái ổ loét dạ dày tá tràng.
Chúng ta không phát hiện và điều trị kịp thời.
Chỉ có thể dẫn đến những biến chứng.
Biến chứng hay gặp nhất của ổ loét dạ dày tá tràng.
Đấy là chính là xuất huyết tiêu hóa do loét.
Cái ổ loét sẽ ăn vào mạch máu.
Và sẽ gây chảy máu.
Đường tiêu hóa trên biểu hiện trên lâm sàng.
Người bệnh sẽ là nôn ra máu.
Điều hành front end.
Cấp tính thì có thể là tụt huyết áp.
Sốc mất máu.
Không thì bệnh nhân sẽ có tình trạng thiếu máu trên lâm sàng.
Cái biến chứng thứ hai cũng hay gặp.
Đấy là khi mà ổ loét ở vùng hành tá tràng.
Sẽ gây hẹp cái đường xuống từ dạ dày xuống tá tràng.
Làm cho thức ăn ứ trệ.
Trên dạ dày và không lưu thông xuống được.
Biểu hiện trên lâm sàng người bệnh sẽ nôn nhiều, nôn liên tục.
Và không ăn được.
Một cái biến chứng nữa cũng có thể gặp.
Đấy là ổ loét bị thủng.
Sẽ thủng vào trong ổ bụng.
Gây ra tình trạng viêm phúc mạc toàn thể.
Người bệnh thông thường sẽ đau bụng dữ dội.
Và có thể có tình trạng nhiễm trùng kèm theo.
Và một biến chứng ít gặp nữa đấy là ổ loét ung thư hóa.
Một số những ổ loét dạ dày.
Đặc biệt là ổ loét dạ dày.
Có thể là thành ác tính sau một thời gian điều trị.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ.
Với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ.
Viêm loét dạ dày.
Ở giai đoạn cấp tính là tình trạng không quá đáng ngại.
Có thể chữa trị khỏi hẳn.
Bằng các biện pháp phù hợp.
Nhưng một khi đã chuyển sang giai đoạn mãn tính.
Thì bệnh rất khó điều trị khỏi hoàn toàn.
Và có thể gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Đe dọa đến tính mạng người bệnh.
Hiện nay, nội soi dạ dày là phương pháp hiệu quả nhất.
Và được áp dụng rộng rãi.
Trong chẩn đoán bệnh viêm loét dạ dày.
Thông qua nội soi, bác sĩ sẽ có cái nhìn trực quan.
Về tình trạng bên trong dạ dày.
Đánh giá chính xác tình trạng bệnh, vị trí tổn thương.
Để đưa ra hướng điều trị tốt nhất.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ.
Chuyên gia chuyên môn cao, kinh nghiệm dày dặn.
Làm chủ các kỹ thuật nội soi tân tiến bậc nhất.
Giúp quá trình nội soi diễn ra nhanh chóng, nhẹ nhàng.
Đặc biệt, nội soi dạ dày ở bệnh viện.
Còn có thể kết hợp với kỹ thuật gây mê.
Giúp người bệnh hoàn toàn cảm thấy thoải mái.
Không hề đau đớn trong quá trình nội soi.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.